Trong những năm gần đây, Ủy ban Kiểm tra các cấp đã thực hiện khá tốt các nhiệm vụ kiểm tra, giám sát theo quy định của điều lệ Đảng và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Qua đó giúp tổ chức đảng và đảng viên bị tố cáo nhận rõ khuyết điểm, sai phạm, ngăn ngừa, hạn chế vi phạm, góp phần xây dựng Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh, tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng, Truyền hình Nhân dân xin giới thiệu một điểm sáng trong công tác kiểm tra Đảng tại huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên. Nhiệm kỳ.
Mười năm 2020, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên đã nhận được 33 đơn thư tố cáo, khiếu nại, giảm 33% so với cùng kỳ nhiệm kỳ trước.
Nhờ làm tốt công tác xác minh, kiểm tra và tuyên truyền tại các tổ chức cơ sở đảng.
Nên số lượng đảng viên vi phạm kỷ luật đã giảm 30%. Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Sơn Hòa thi hành kỷ luật 14 đồng chí. Thực hiện cái phương châm giám sát mở rộng, kiểm tra có trọng tâm, trọng điểm.

Để giải quyết hiệu quả đơn thư khiếu nại tố cáo, huyện ủy Sơn Hòa đã chỉ đạo nghiên cứu.
Quán triệt, triển khai kịp thời đầy đủ các quy định của điều lệ Đảng, nghị quyết, chỉ thị.
Quy định của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ban Bí thư, Bộ Chính trị và hướng dẫn của Ủy ban Kiểm tra cấp.
Trên thực tế, việc giải quyết đơn thư tố cáo những năm qua cho thấy.
Có những hành vi vi phạm của đảng viên đúng theo đơn tố cáo.
Nhưng cũng có những hành vi tố cáo không vì mục đích xây dựng Đảng.
Mà vì động cơ cá nhân nhằm hạ uy tín, gây mất đoàn kết nội bộ.
Vì vậy nếu không làm tốt công tác giải quyết đơn thư tố cáo ngay từ cơ sở.
Sẽ nảy sinh nhiều vấn đề phức tạp.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy Sơn Hòa là một trong những đơn vị có nhiều cái đổi mới trong công tác kiểm tra giám sát.
Sắp tới thì Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy sẽ tổ chức cái sơ kết.
Cái tình hình triển khai cái nghị quyết Trung ương 5 của Ban Chấp hành Trung ương về việc tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Việc giải quyết đơn thư tố cáo và hình thức kỷ luật bảo đảm đúng phương hướng.
Phương châm công minh, chính xác, kịp thời tại huyện Sơn Hòa.
Đã có tác dụng tích cực trong công tác phòng ngừa, gian đe, giáo dục đảng viên.
Đây được xem là điểm sáng trong công tác kiểm tra Đảng tại tỉnh Phú Yên.
Và được Ủy ban Kiểm tra Trung ương tuyên dương nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng.